Dự báo đợt mưa này sẽ còn kéo dài từ nay cho đến hết ngày 17 tháng 7.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày nên từ nay cho đến ngày 17 tháng 7, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng, Thái Bình.
Và các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ xuất hiện một đợt lũ, với đỉnh lũ trên thượng lưu sông Đà.
Sông Thao, sông Lô và sông Hoàng Long ở mức báo động 1.
Đỉnh lũ trên sông Cầu, sông Thương, sông Lục Nam, sông Mã và sông Cả, sông La dưới mức báo động 1.
Bà con cần tuyệt đối không đi vớt củi hay đi đánh bắt cá.
Sông suối, đề phòng nước chảy xiết và lũ quét có thể xuất hiện bất ngờ gây nguy hiểm.
Về tình hình nhiệt độ, do có mưa nhiều nên nền nhiệt trong những ngày tới ở khu vực Bắc Bộ.
Và các tỉnh Bắc Trung Bộ chưa có khả năng tăng cao, phổ biến với mức nhiệt trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Lui xuống phía Nam trong ngày hôm nay, hai khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ tiếp tục chịu sự ảnh hưởng.
Của đới gió Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh. Vì thế mà trời sẽ có mưa cả ngày lẫn đêm.
Mưa nhiều khiến cho nền nhiệt trong ngày hôm nay không thay đổi nhiều, phổ biến với mức nhiệt.
Từ 27 đến 29 độ cho khu vực Tây Nguyên và 30 đến 32 độ cho khu vực Nam Bộ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.